Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nghe và cho ý kiến về báo cáo của Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn.
Phiên làm việc còn có sự tham gia của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Theo báo cáo về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật của ngành công an.
Năm 2019, công tác đấu tranh trấn áp tội phạm đạt nhiều kết quả tích cực.
Tỷ lệ điều tra khám phá án hình sự đạt 84,2%, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Kiềm chế và đẩy lùi tội phạm liên quan đến tín dụng đen, làm giảm nhiều loại tội phạm nghiêm trọng.
Khẩn trương điều tra làm rõ các vụ án gây bức xúc dư luận, các vụ án kinh tế tham nhũng lớn.
Tiếp tục được đẩy mạnh tiến độ điều tra theo đúng kế hoạch, đã phát hiện triệt phá nhiều đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, thu giữ số lượng ma túy đặc biệt lớn.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật vẫn diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, công tác quản lý nhà nước trên nhiều lĩnh vực vẫn còn tồn tại, thiếu sót.
Còn nhiều kẽ hở cho tội phạm vi phạm pháp luật.
Công tác phòng ngừa tội phạm ở một số địa phương mang tính hình thức, hiệu quả chưa cao.
Hệ thống các văn bản pháp luật chưa đầy đủ, còn nhiều khó khăn vướng mắc.
Do đó, Bộ Công an cũng kiến nghị Quốc hội sớm có kế hoạch sửa đổi chính sách.
Giúp công tác phòng chống tội phạm hiệu quả hơn trong thời gian tới.